các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Điều tra ban đầu vào ngày 23 tháng 4, cả ba thanh niên này đang ngồi ăn nhậu tại một quán ở thị trấn Liên Sơn, huyện Lắc.
Thì phát hiện Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe máy đang bắt trộm mèo.
Hoàng Anh đã rủ Cường và Phúc lên xe ô tô do mình điều khiển để đuổi theo. Tuy nhiên hai đối tượng trộm mèo đã bỏ chạy.
Khi đi đến khu vực cổng trào huyện Lắc thì cả ba thống nhất đâm thẳng xe ô tô vào đuôi xe máy để bắt trộm.
Cú đâm mạnh khiến cho Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương.
Sau vụ việc, ba thanh niên đã đến công an huyện Lắc đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Nam tỉnh Bình Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Ngọn để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 26 tháng.
Bốn, thực hiện kế hoạch tổ chức kiểm tra, tuần tra, truy quét chống phá rừng.
Ngăn chặn tình trạng đào, vận chuyển cây rừng về làm cây cảnh tại tiểu khu 201D thuộc khu vực xã Phước Dinh.
Tổ công tác gồm 3 người là cán bộ của Ban Quản lý rừng phòng hộ ven biển Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Phát hiện 8 đối tượng sử dụng một xe máy cày và ba xe ôm.
Và ba xe mô tô có hành vi vận chuyển cây rừng trái phép nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Thì đã bị Minh và các đối tượng ngăn cản.
Đối tượng Ngọn đã dùng cây gỗ đánh anh La Thành Doanh là nhân viên của ban quản lý rừng bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi tấn công, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ một xe mô tô, bốn cây huyết giác và năm cành huyết giác.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ khẩn cấp đối tượng Võ Duy Phương.
Trú tại huyện Tân Châu về hành vi bắt người trái pháp luật.
Đối tượng có liên quan là Lê Đức Tân cùng chú tại huyện Tân Châu hiện nay đã bỏ trốn.
Theo điều tra xác định, chị Diệu trú tại huyện Tân Biên.
Làm tiếp viên cho các quán karaoke trên địa bàn huyện Tân Châu do hai đối tượng Phương và Tân quản lý.
Trong thời gian làm tiếp viên, chị Diệu có vay trả góp của Phương và Tân số tiền là 10 triệu đồng.
Nhưng mới chỉ trả được 4 triệu 500 nghìn đồng thì nghỉ làm bỏ về quê.
Ngày 26 tháng 4, thấy chị Diệu xuất hiện ở nhà một người dân. Tân.
Rủ Phương đến để khống chế bắt đưa chị Diệu trở về nhà trọ.
Chửi đánh, buộc chị Diệu tiếp tục làm tiếp viên để trừ số nợ mà còn thiếu.
Hiện công an huyện Tân Châu đang tiếp tục mở rộng điều tra và truy tìm đối tượng Lê Đức Tân.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại một căn nhà cho thuê trên đường Lê Thị Hồng Gấm.
phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng công an đã phát hiện 10 thanh niên nam nữ trong ba phòng nghỉ.
Cùng một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh có 9 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập hồ sơ và bàn giao vụ việc cho công an phường 6.
Tỉnh Tiền Giang xử lý theo quy định.
Hai đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và một đối tượng cướp tài sản.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Trước đó vào trưa ngày 19 tháng 4, nhận được tố giác của người dân tại thành phố Từ Sơn.
Tỉnh Bắc Ninh về việc bị hai đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền 17 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã nhanh chóng điều tra xác minh, thu thập tài liệu chứng cứ.
Và bắt giữ các đối tượng gồm Lê Thị Quỳnh và Ngô Hồng Sơn là thủ phạm gây ra các vụ việc nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Lợi dụng lòng tin của bị hại, Quỳnh và Sơn đã lần lượt thực hiện các hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền là 2 triệu đồng và 15 triệu đồng.
Cũng trong dịp này, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã bắt giữ đối tượng Đặng Minh Cường.
Về hành vi cướp tài sản gồm một điện thoại iPhone trị giá gần 8 triệu đồng.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh An Giang cũng liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Với phương thức thủ đoạn mới, các đối tượng đã trắng trợn chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Với mong muốn tìm thêm thu nhập.
Một người phụ nữ trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã lên mạng tìm kiếm việc làm bán thời gian.
Và được đối tượng tự xưng là nhân viên trang thương mại điện tử giúp kiếm được nhiều tiền.
Thông qua việc tham gia cộng tác viên mua bán hàng online.
Theo đó, mỗi ngày, người phụ nữ này được giao 5 nhiệm vụ đẩy đơn hàng để tạo tương tác sản phẩm.
Lợi nhuận nhận được từ 10 đến 15% giá trị sản phẩm.
Nhưng với điều kiện phải nộp tiền trước tương ứng giá trị sản phẩm qua số tài khoản do đối tượng cung cấp.
Đối với hai nhiệm vụ đầu tiên, bị hại chuyển tiền với số tiền nhỏ.
Sau 5 phút như đã thỏa thuận, người phụ nữ này nhận lại được số tiền đã chuyển cộng thêm 10 đến 15% giá trị sản phẩm. Thì đối với một vài lần đầu ấy mà cái đơn hàng có giá trị thấp ấy, thì các đối tượng này nó sẽ chuyển tiền vào tài khoản cả tiền gốc và tiền mà lợi nhuận mà nạn nhân được hưởng đấy rất là đúng đấy, và rất là đầy đủ để tạo niềm tin cho nạn nhân. Khi mà cái
Số tiền nó chỉ tăng lên dần rồi, giao nhiệm vụ tăng lên dần rồi.
Ví dụ là những cái đơn hàng chốt những đơn hàng mà từ 10 triệu đến vài chục triệu.
Thì nó hướng dẫn nạn nhân thực hiện và sau đó là sẽ chiếm đoạt cái số tiền này của nạn nhân.
Bắt đầu từ nhiệm vụ thứ ba, sau khi người phụ nữ này nộp tiền thì không nhận lại được tiền đã chuyển và hoa hồng như trước đó.
Đối tượng viện ra nhiều lý do như soạn tin không đúng cú pháp, nộp tiền quá thời gian, điểm tín nhiệm thấp.
Yêu cầu bị hại phải thực hiện thêm nhiệm vụ thứ tư, thứ năm thì mới nhận lại được tiền.
Và rồi chúng chiếm đoạt gần 170 triệu đồng của người phụ nữ này.
Tất cả tiền mà vào đầu tư thì chị đã vay FE và Home và những trên app vay tiền nóng.
Thì bây giờ gia đình rất là khó khăn.
Tương tự như người phụ nữ trên, một người khác chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã bị các đối tượng chiếm đoạt hơn 300 triệu đồng.
Ngoài chiêu trò trên, trên địa bàn tỉnh An Giang còn xuất hiện các thủ đoạn lừa đảo như các đối tượng giả mạo tài khoản Facebook, chiếm quyền sử dụng tài.
Khoản Zalo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc chúng lập các trang web trên mạng internet cho vay nhanh.
Thủ tục đơn giản, yêu cầu bị hại chuyển tiền để làm hồ sơ và các khoản phí khác.
Sau đó chiếm đoạt tài sản hoặc giả danh lực lượng thực thi pháp luật gọi điện thoại thông báo bị hại có liên quan vụ án hình sự.
Có lệnh bắt tạm giam, yêu cầu bị hại chuyển tiền để xác minh rồi chiếm đoạt tài sản.
Đó là thứ nhất là không cung cấp thông tin cũng như hình ảnh cá nhân của mình cho bất một kỳ cá nhân tổ chức nào.
Cũng như là đưa lên trên mạng xã hội.
Thứ hai ấy, là không cung cấp mật khẩu, mã OTP cho bất kỳ cá nhân tổ chức nào.
Thứ ba là không khi mà vào trong các trang mạng ấy, thì không nhấp vào các đường link, các liên kết trên trang web, tin nhắn, mạng xã hội lạ mà mình không biết.
Thứ tư là phải luôn nâng cao cảnh giác, không làm theo hướng dẫn của các đối tượng không quen biết để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tránh trở thành nạn nhân của những vụ việc như trên, người dân cần phải thật sự tỉnh táo trước những kịch bản do các đối tượng giàn dựng.
Khi phát hiện phương thức thủ đoạn lừa đảo tương tự, người dân nhanh chóng liên hệ và trình báo cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn, hỗ trợ.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã tìm thấy hai thi thể trong vụ việc ba người tắm biển bị đuối nước xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.
Chiều tối ngày hôm qua, ba người gồm Nguyễn Bảo, Bế Kim Sung và Bế Kim.
Sang cùng chú tại phường Hoài Thanh Tây, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định rủ nhau đi tắm tại bãi biển Thiện Chánh, phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn.
Trong lúc tắm, cả ba người bị sóng biển kéo ra xa bờ và bị đuối nước.
Tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng Tam Quan Nam thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã điều động cano cùng cán bộ chiến sĩ phối hợp với người dân địa phương hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân.
Cho đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng mới tìm thấy hai thi thể của Bế Kim Sung và Bế Kim Sang, riêng Nguyễn Bảo vẫn còn mất tích.
Lực lượng chức năng thị xã Hoài Nhơn tỉnh Bình Định huy động cán bộ chiến sĩ dùng cano cùng hàng chục tàu cá của ngư dân tiếp tục tìm kiếm nạn nhân đang mất tích.
Ubnd thị xã Hoài Nhơn tỉnh Bình Định đã thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ mỗi gia đình có người gặp nạn.
Tỉnh Lào Cai cũng về tội mua bán phụ nữ. Đối tượng này cao 1m54 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đầu lông mày trái. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.